Tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành tiêu chí đặc thù về việc đóng mới, cải hoán, thuê mua tàu cá hoạt động trên biển.
Và thêm quy định chi tiết trong phân công phân cấp quản lý tàu cá.
Trong bộ tiêu chí mới ban hành, tỉnh Thanh Hóa yêu cầu bảo đảm công khai minh bạch trong xét duyệt hồ sơ.
Đề nghị chấp thuận đóng mới, cải hoán, thuê, mua tàu cá, ưu tiên phát triển các nghề lưới vây.
nghề câu, dịch vụ hậu cần và các hoạt động khai thác thủy sản xa bờ.
Tỉnh sẽ không chấp thuận thuê mua tàu cá ngoại tỉnh nếu không có hồ sơ rõ ràng, đang tranh chấp hoặc đang hoạt động nghề lưới kéo.
Các tiêu chí mới cũng quy định tàu cá khi đăng ký đóng mới hoặc cải hoán phải có chiều dài tối thiểu 12 mét.
Do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp nhận hồ sơ. Đối với tàu cá hoạt động nội địa thì chiều dài tối thiểu là 6 mét.
Hồ sơ sẽ do Ủy ban nhân dân cấp huyện tiếp nhận.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quản lý các tàu cá có chiều dài từ 12 mét trở lên.
Ubnd cấp huyện quản lý các tàu cá chiều dài từ 6 đến 12 mét.
Ubnd cấp xã sẽ quản lý các tàu cá có chiều dài dưới 6 mét.